Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, trong các ngày từ ngày 16 đến ngày 20 tháng 12, Bắc Bộ xảy ra rét đậm trên diện rộng.
Trước diễn biến xấu của thời tiết, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Hải Phòng đang tích cực hướng dẫn nông dân các biện pháp ứng phó để bảo vệ cây trồng và vật nuôi.
Gia đình bà Vũ Thị Vận ở thôn Thái Lai, xã Tân Phong, huyện Kiến Thụy nuôi hơn 200 con lợn, trong đó có 20 con lợn nái.